Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế vừa ra khuyến cáo hiện số lượng bệnh nhân mắc các bệnh truyền nhiễm qua thực phẩm do ký sinh trùng đang có chiều hướng gia tăng.
Thói quen sử dụng thực phẩm sống không qua đun nấu của người dân là nguyên nhân chủ yếu dẫn đến các căn bệnh ký sinh trùng.
Bệnh truyền qua thực phẩm do ký sinh trùng là nhóm bệnh khá phổ biến, thường gia tăng trong mùa hè.
Bệnh liên quan chặt chẽ đến phong tục tập quán, thói quen ăn uống như ăn tiết canh, gỏi sống, rau sống, các loại đồ ăn, thức uống chưa được đun sôi nấu kỹ.
Các loại ký sinh trùng đi vào cơ thể qua thức ăn bị ô nhiễm là nguyên nhân gây nên các hội chứng rối loạn tiêu hóa, hội chứng thiếu máu, viêm dạ dày, ruột, viêm đại tràng.
Nhiều người dân mặc dù biết việc dùng thực phẩm tái sống thường xuyên sẽ làm tăng nguy cơ mắc bệnh ký sinh trùng, tuy nhiên lại khó có thể từ bỏ do đây là thói quen đã có từ rất lâu.
Các bệnh ký sinh trùng, sán lá gan thường có những triệu chứng rất khó phát hiện và dễ bị lầm tưởng với nhiều căn bệnh khác.
Người dân nên sử dụng các loại thức ăn đã qua đun nấu, ăn chín uống sôi để bảo vệ sức khỏe.